Ngày 22 tháng 6, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La tổ chức công bố lô xoài đầu tiên được xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Theo đó, 30 tấn quả xoài tươi đáp ứng tiêu chuẩn đã được lựa chọn để xuất khẩu.
Theo đơn vị thu mua, trái xoài được trồng tại huyện Mai Sơn có chất lượng cao, mẫu mã đẹp, kích thước và trọng lượng bảo đảm để tham gia xuất khẩu.
Do vậy, giá giao động thu mua tại vườn đạt từ 9 đến 12 đồng một kg xuất khẩu.
Ngoài ra, đơn vị cũng thu mua cho bà con để xuất khẩu sang Trung Quốc và thị trường nội địa. Thì cái vụ mùa của.
Tháp với của Sơn La thì nó chênh nhau. Cái của Đồng Tháp thì nó có trái vào từ tháng 9 cho tới tháng 4, nhưng mà từ tháng 5 lại tới tháng 7 là cái vùng Sơn La có. Đó, cho nên chọn cái vùng Sơn La là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là cái vùng Sơn La là hầu như là thiên nhiên ưu đãi, cho nên cái vùng đất của cái Sơn La rất là tuyệt vời. Trái thì rất là chất lượng. Huyện Mai Sơn hiện có trên 2.600 hecta diện tích trồng xoài, trong đó 1.450 hecta diện tích được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Diện tích cho trái đạt 1.650 hectare với sản lượng thu hoạch đạt 14 tấn một năm.
Ngoài xuất khẩu sang Mỹ, trong đợt này, ngay từ đầu tháng, huyện đã thực hiện xuất khẩu sang Trung Quốc với sản lượng 30 tấn và tiêu thụ trong thị trường nội địa 100 tấn mỗi ngày.
Ngay từ đầu năm thì chúng tôi cũng định hướng và hướng dẫn bà con nhân dân, chỉ đạo phòng nông nghiệp và trung tâm dịch vụ nông nghiệp hướng dẫn bà con nông dân là sản xuất áp dụng công nghệ cao và theo cái tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Và đến nay thì cũng đã đạt tiêu chuẩn và cơ bản là bà con nông dân thì cũng đã được cấp mã vùng trồng đảm bảo cho cái điều kiện để xuất khẩu.
Có thể thấy 30 tấn xoài xuất khẩu sang Mỹ trong dịp này sẽ một lần nữa khẳng định thương hiệu sản phẩm cây ăn quả chất lượng cao của tỉnh Sơn La.
Góp phần quảng bá, đẩy mạnh kích cầu tiêu thụ nông sản của tỉnh, bảo đảm theo kế hoạch xuất khẩu năm nay.